Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng cho biết, trong đợt kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh bánh dịp Tết Trung thu.
Đã phát hiện và thu giữ một số sản phẩm bánh pía sầu riêng có chất gây ngộ độc.
Sản phẩm bị thu giữ mang tên bánh pía sầu riêng trứng sông Trăng, ngày sản xuất 21 tháng 8 năm.
2019, hạn sử dụng 20 tháng 9 năm 2019 do công ty trách nhiệm hữu hạn bánh pía Lạp Xưởng Hải Sơn.
Địa chỉ ở xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng sản xuất.
Qua xét nghiệm, sản phẩm có chỉ tiêu vi khuẩn Bacillus cereus vượt mức cho phép.
Người nhiễm khuẩn có thể bị ngộ độc thực phẩm với 19 biến thể khác nhau, nặng có thể dẫn đến tử vong.